Tại Hà Nội, Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã long trọng tổ chức lễ đón Tết cổ truyền.
Bun Pi May của nhân dân các dân tộc Lào, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em.
Lời chúc mừng năm mới dồi dào sức khỏe, nhiều niềm vui, hạnh phúc và thành công.
Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam cùng đất nước Lào anh em sẽ gìn giữ và phát huy truyền thống đoàn kết.
Hữu nghị đặc biệt, không ngừng đẩy mạnh quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước lên tầm cao mới.
Mang lại hiệu quả thiết thực, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Góp phần tích cực vào việc xây dựng cộng đồng ASEAN vì hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hàng năm giữa tháng 4 dương lịch, tức là tháng 5 theo Phật lịch.
Người dân Lào vui tươi phấn khởi chuẩn bị đón Tết cổ truyền Pun Pi May.
Hay còn gọi là bun sổng can hoặc bun hốt nậm, Tết té nước.
Thời gian này đánh dấu sự chuyển mùa chuyển năm, người Lào cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Mọi người chúc phúc cho nhau, mỗi gia đình thường làm lễ buộc chỉ cổ tay cho những người cao tuổi.
Người thân trong gia đình và tổ chức chúc năm mới cho lãnh đạo, thân nhân, bạn bè và sôi nổi đi chùa chiền.